Lễ trao giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng mang tên Búa Liềm Vàng lần thứ hai năm 2017 đã diễn ra tại Hà Nội.
Đúng vào ngày kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam, mùng 3 tháng 2 năm 1930, mùng 3 tháng 2 năm 2018.
Dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, thành viên Thường trực Ban Bí thư, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phạm Minh Chính, trưởng Ban Tổ chức Trung ương.
Trưởng ban chỉ đạo giải báo chí toàn quốc về xây dựng Đảng, đồng chí Võ Văn Thưởng, trưởng ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Văn Bình, trưởng Ban Kinh tế Trung ương, Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Các đồng chí Bí thư Trung ương Đảng, đồng chí Phan Đình Trạc, trưởng Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Nguyên Tổng Bí thư Đỗ Mười đã gửi lãng hoa chúc mừng. Cùng dự có các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Các đồng chí nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng.
Đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương, các cơ quan thông tấn báo chí và các nhà báo có tác phẩm tham dự giải.
Giải Búa Liềm Vàng lần thứ hai năm 2017 do Ban Tổ chức Trung ương, Báo Nhân dân, Tạp chí Cộng sản, Đài Truyền hình Việt Nam.
Và Hội Nhà báo Việt Nam đồng tham gia tổ chức.
Nét mới của giải Búa Liềm Vàng năm 2017 là được các tỉnh, thành ủy, ban cán sự đảng.
Đảng đoàn, Đảng ủy trực thuộc Trung ương quan tâm chỉ đạo, triển khai ở các bộ ngành địa phương.
Nên đã thu hút rất nhiều các cơ quan báo chí cũng như phóng viên, biên tập viên và cán bộ, đảng viên, nhân dân tham gia viết bài hưởng ứng giải.
Vì vậy, số lượng tác phẩm tăng nhiều.
Qua hơn 9 tháng triển khai, cơ quan thường trực giải đã tiếp nhận tổng số 1.986 tác phẩm hợp lệ.
Tăng 813 tác phẩm, 69,3% so với lần đầu tổ chức.
Các tác phẩm không chỉ do các tác giả ở trong nước mà còn có một số cán bộ, đảng viên đang công tác.
Học tập ở nước ngoài, viết bài gửi về dự giải, bám sát những vấn đề thời sự, phản ánh sinh động thực tiễn công tác xây dựng Đảng.
Trong năm 2017 với những chủ trương lớn và hành động quyết liệt, hiệu quả nhằm tiếp tục đổi mới tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả và ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống.
Những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, về phòng chống tham nhũng lãng phí.
Nhiều tác phẩm đã phản ánh toàn diện mối tương quan giữa xây dựng Đảng với xây dựng hệ thống chính trị, phát triển kinh tế xã hội.
An ninh quốc phòng và phòng chống tham nhũng tiêu cực.
Hội đồng sơ khảo đã giới thiệu 89 tác phẩm đưa vào chung khảo. Hội đồng chung khảo do đồng chí Thuận Hữu.
Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo Việt Nam làm Chủ tịch Hội đồng đã lựa chọn ra 54 tác phẩm xuất sắc nhất để trao giải.
Trong đó có 6 giải A, 8 giải B, 15 giải C và 25 giải khuyến khích. 15 cơ quan báo chí, tuyên giáo và tổ chức cấp ủy xuất sắc nhất được khen thưởng.